Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết trong thời gian tới sẽ cho phép các cơ sở giáo dục nghề nghiệp cung cấp các chương trình đào tạo nghề trực tuyến.
Theo đó, có 5 loại hình đào tạo trực tuyến sẽ được áp dụng, đó là đào tạo dựa trên công nghệ, đào tạo dựa trên máy tính không nối mạng, đào tạo dựa trên web, đào tạo trực tuyến, đào tạo từ xa.
Trung tâm tích hợp dữ liệu toàn ngành sẽ kết nối với hệ thống gần 2.000 cơ sở giáo dục nghề nghiệp để đào tạo nghề theo hình thức trực tuyến.
Hệ thống đào tạo này nhằm tạo thuận lợi cho sinh viên tại các trường hoặc người dân trong xã hội có nhu cầu học tích lũy mô đun qua mạng.
Với các hoạt động này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ đổi mới quy trình đào tạo, đẩy mạnh kết nối cung ứng lao động theo nghề, theo khu vực và kết nối với nhu cầu của thị trường lao động.